Trận mưa lũ ngày mười dạng sáng 11 tháng 10 đã gây thiệt hại nặng nề cho huyện vùng cao Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Ngoài 13 người chết và mất tích, 130 ngôi nhà bị ảnh hưởng.
Thì hệ thống các công trình thủy lợi của huyện vùng cao Trạm Tấu cũng bị hư hỏng nặng nề.
Sau trận lũ đi qua, bận rộn với công việc khắc phục hậu quả.
Hôm nay, chị Lò Thị Phong ở bản Hát Lưu mới ra ruộng để kiểm tra 4.000 m hai ruộng của gia đình.
Nước lũ đã cuốn trôi toàn bộ hệ thống kênh mương tưới tiêu trên cánh đồng Bản Hát.
Và đất đá đã vùi lấp nhiều hecta lúa chuẩn bị thu hoạch của người dân.
Và toàn bộ 4.000 m2 lúa nguồn thu nhập chính của gia đình chị Phong. Giờ chưa gặt vẫn còn lúa nhưng mà cũng thiệt hại hết, lũ ở trên sụa trên ấy sạt vào hết rồi. Vâng, không có rồi. Mong muốn Đảng, Nhà nước quan tâm làm thủy lợi cho người dân.
Còn đây là những gì còn lại của công trình thủy lợi Na Cang.
Sau trận lũ, toàn bộ đập đầu mối và 500 mét kênh đã bị cuốn trôi hoàn toàn.
Mét kênh bị đất đá vùi lấp.
Hư hỏng thủy lợi Na Cang đồng nghĩa với việc 21 hectare diện tích lúa trên cánh đồng Bản Hát.
Và 69 hộ dân với 300 nhân khẩu sẽ không có nước sinh hoạt.
Theo báo cáo của xã Hát Lừu thì toàn xã có 25 công trình thủy lợi.
Trận mưa lũ lịch sử ngày mười.
Rạng sáng ngày 11 vừa qua đã gây thiệt hại nặng nề cho 18 công trình thủy lợi, cuốn trôi và làm cho 51 hecta lúa chuẩn bị cho thu hoạch mất trắng. Đối với Hát Liều là một cái xã thuần nông, trên địa bàn xã Hát Liều là có 25 công trình thủy lợi.
cuốn trôi và làm cho năm mươi một hectare lúa chuẩn bị cho thu hoạch mất trắng
Theo báo cáo của công ty trách nhiệm hữu hạn Nghĩa Văn.
Hiện đang quản lý toàn bộ các công trình thủy lợi trên địa bàn các huyện Văn Chấn.
Trạm Tấu, Mù Cang Chải và thị xã Nghĩa Lộ.
Thì trận mưa lũ ngày mười và 11 tháng 10 vừa qua.
Đã gây thiệt hại hơn 131 công trình thủy lợi.
Trong đó, huyện vùng cao Trạm Tấu có 579 công trình.
Thì có đến 105 công trình bị hư hỏng.
Nếu không khắc phục sửa chữa kịp thời.
Thì trên 530 hectare ruộng sẽ không có nước tưới trong vụ đông xuân sắp tới.